Hoàn đánh Tuấn, nhưng Đức Diện lại bị Tuấn dùng gậy sắt tấn công vào lưng và đầu. Hình ảnh do camera ghi lại cho thấy quá trình diễn ra vụ việc, nhóm của Đức đuổi Tuấn chạy từ dưới ruộng lên đường làng, rồi dồn vào cổng một tòa nhà tấn công hội đồng.
Hình ảnh khác là Tuấn bị ngã nằm bên vệ đường và bị một thanh niên cởi trần, dùng hung khí tấn công liên tục vào người Tuấn trước sự chứng kiến của một số thanh niên khác.
Theo tìm hiểu từ người dân địa phương và các thầy cô giáo trường Trung học phổ thông Nam Trực, Tuấn bị tấn công tử vong trong bối cảnh cha mẹ vắng nhà, vào miền Nam mưu sinh bằng nghề bán phở, Tuấn ở cùng ông bà. Ngày Tuấn bị
Tử vong là ngày Chủ nhật, Tuấn không đến trường.
Cũng liên quan đến ẩu đả, giải quyết những mâu thuẫn của học sinh.
Trước đó, trên mạng xã hội đã lan truyền một bài viết về một học sinh cấp 3 ở thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định bị nhóm bạn tấn công hội đồng, dẫn đến gãy mũi, phải vào viện cấp cứu, khiến dư luận phẫn nộ.
Nam sinh lớp 10 bị bạn hội đồng ngay tại trường.
Vừa qua, lãnh đạo trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn, thị xã An Nhơn.
Cho biết, công an địa phương đang làm việc với một số học sinh liên quan đến việc gây thương tích cho em Nguyễn Thành Thương, sinh năm 2007, học sinh lớp 10A4.
Khoảng 11 giờ 15 phút ngày 20 tháng 12, em Nguyễn Thành Thương và em Bùi Anh Phi sinh năm 2007, lớp 10A5, trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn nhắn tin thách thức nhau.
Khi hết giờ học, em Bùi Anh Phi đã tấn công Thương.
Sau đó một nhóm học sinh ở lớp 10A5 của trường này tiếp tục tham gia hội đồng, làm em Thương bị thương ở mũi.
Và vùng mặt. Phát hiện sự việc, lãnh đạo và nhân viên y tế trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn đã đưa em Thương đến trạm y tế xã Nhơn Thọ để sơ cứu.
Sau đó nhà trường chuyển em này đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định để cấp cứu điều trị.
Ông Nguyễn Sơn Đông, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn cho hay.
Do trước đó các em có nhắn tin qua lại thách thức nhau nên tan trường mới xảy ra xô xát với nhau.
Sau khi xảy ra vụ việc, nhà trường mời phụ huynh đến cam kết giáo dục.
Trước mắt, nhà trường ổn định tổ chức để đảm bảo việc dạy học diễn ra bình thường.
Nếu kết luận tỷ lệ thương tích của em Thương trên 11%, công an sẽ khởi tố.
Em Nguyễn Thành Thương cho biết, em vừa bước ra khỏi lớp đi được vài bước thì có bạn kéo lại rồi tấn công khiến em bị choáng.
Khi máu mũi em chảy nhiều quá nên các bạn bỏ chạy.
Theo ông Nguyễn Thành Trung, 53 tuổi, cha của Thương, vào trưa ngày 20 tháng 12.
Cả nhà ông đang làm đám giỗ nên không ai hay biết chuyện gì xảy ra.
Phải đến khi con gái ông chạy từ trường về nhà để báo thì mọi người mới biết con trai bị hành hung.
Ông Trung nói, lúc nghe con gái về nhà nói tôi chạy lên trường thì mọi người đã đưa Thương đi tới trạm y tế.
Tôi chạy lên thì thấy nó chảy máu nhiều quá, tôi nhìn con mà đau lòng vô cùng.
Bà Nguyễn Thị Em nhỏ, mẹ Thương cho hay, nghe tin con bị thương tôi rất xót.
Tôi mong nhà trường, công an vào cuộc làm rõ để đòi lại công bằng cho con tôi.
Và cũng không để xảy ra những trường hợp học sinh khác.
Bị hành hung như con tôi.
Sau khi bình tĩnh, Thương cho biết nhiều ngày trước những học sinh nam này cùng Thương có chơi game trên mạng.
Những học sinh này thường gọi Thương là thằng bệnh đau và những từ rất khó nghe.
Không những vậy, các học sinh này còn nhắn tin khủng bố Thương rất nhiều lần.
Thương cho biết thêm, em rất bực nên nói với các bạn là giờ tụi bay muốn cái gì?
Sau đó, một bạn nói là em muốn cái gì thì mấy bạn đó cũng chiều.
Rồi sau đó em bị tấn công.
Theo Phương, trước đây.
Những người hành hung em thường hay chọc ghẹo và đã có một lần khiến em chảy máu miệng.
Thương nói, lần trước cách đây khoảng một tuần, một bạn học nam khác lớp nhào vô khiến em chảy máu miệng.
Em sợ quá nhưng không thông báo cho gia đình hay thầy cô vì sợ bị tấn công tiếp.
Lúc đó em chỉ muốn nghỉ học vì các bạn đó suốt ngày hù dọa.
Trong khi đó ông Trung cho biết cách đây khoảng một tuần, Thương có trình bày ý định muốn nghỉ học nhưng không nói lý do.
Cả nhà rất lo lắng và động viên em tiếp tục đi học.
Ông Trung bức xúc.
Nó cứ đòi nghỉ học mà không chịu nói lý do.
Đến bây giờ thì nó mới nói trên trường bị các bạn hội đồng.
Tôi không ngờ các cháu trên trường lại xảy ra chuyện như thế này.
Vì một mâu thuẫn nhỏ nhưng lại uy hiếp tinh thần rồi ra tay khiến con tôi phải nhập viện cấp cứu.
Tôi vô cùng đau lòng.
Còn theo thầy Đào Trọng Thanh, giáo viên chủ nhiệm của em Thương.
Từ trước tới giờ, ông không hề nghe phản ảnh gì từ em Thương.
Bản thân Thương là một học sinh hiền lành.
Ông Thanh chia sẻ.
Hôm 20 tháng 12, tôi lại không có tiết dạy ở trường nên không nắm rõ cụ thể.
Sau khi xảy ra sự việc, tôi cũng đã báo cáo nhà trường và động viên tinh thần của Thương.
Theo bác sĩ khoa tai mũi họng, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Em Thương bị gãy xương mũi chính, vết bầm ở vùng mặt.
Bác sĩ sẽ chỉnh hình mũi cho bệnh nhân và theo dõi, điều trị.
Ngày 25 tháng 12, ông Đào Đức Tuấn, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định.
Đã ký ban hành văn bản về việc tăng cường công tác phòng ngừa tình trạng mâu thuẫn, ẩu đả liên quan đến học sinh.
Việc ban hành văn bản được thực hiện sau khi xảy ra vụ việc.
Một học sinh lớp 10A4 trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bị một nhóm học sinh cùng trường gây thương tích phải nhập viện điều trị.
Theo ông Tuấn, hàng năm, sở đều có văn bản chỉ đạo công tác giáo dục chính trị.
Và công tác học sinh, học viên để phòng chống tình trạng học sinh hỗn chiến.
Nâng cao kỹ năng sống và ý thức chấp hành pháp luật cho học sinh.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh vẫn xảy ra tình trạng tương tự.
Vụ việc của nam học sinh lớp 10 không chỉ gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Mà còn làm tổn thương uy tín của ngành giáo dục.
Hiện công an thị xã An Nhơn đang điều tra xử lý vụ việc này.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định cho rằng.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc vừa nêu là các mâu thuẫn phát sinh trong nội bộ học sinh.
Mà nhà trường, phụ huynh chưa sâu sát nắm bắt và giải quyết kịp thời.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định yêu cầu thủ trưởng các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh.
Khẩn trương rà soát việc thực hiện các văn bản chỉ đạo công tác phòng ngừa các tình trạng tương tự.
Đồng thời tăng cường giám sát, kịp thời nắm bắt các mâu thuẫn phát sinh.
Trong nội bộ học sinh, học viên để giải quyết, không để mâu thuẫn kéo dài, chậm giải quyết.
Dẫn đến tình trạng học sinh, học viên tự giải quyết mâu thuẫn bằng các hình thức khác.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.